Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Bình Định cho biết đã có 15 chủ tàu cá đóng mới.
Theo Nghị định 67 của Chính phủ, bị nhiều ngân hàng thương mại trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Khởi kiện ra tòa để đòi nợ nhằm tránh phát sinh tình trạng nợ xấu, nợ quá hạn.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam chi nhánh Phú Tài khởi kiện 12 chủ tàu.
Ngân hàng Ngoại thương Việt Nam chi nhánh tỉnh Bình Định khởi kiện hai chủ tàu.
Ngân hàng Công thương Việt Nam chi nhánh tỉnh Bình Định khởi kiện một chủ tàu.
Toàn tỉnh Bình Định có 62 chủ tàu được vay đóng mới tàu cá theo Nghị định 67.
Với tổng số tiền là 921 tỷ đồng. Đến nay, tổng dư nợ cho vay là hơn 850 tỷ đồng.
Có 49 chủ tàu nợ quá hạn tới 290 tỷ đồng, trong đó 139 tỷ đồng là tiền gốc và 151 tỷ đồng là tiền lãi.